Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal một lần nữa khẳng định là nước này đã hoàn thành các khuyến nghị mà Liên minh châu Âu EU đưa ra nhằm xúc tiến các cuộc đàm phán gia nhập khối.
Ông cũng cho biết là Ukraine đã bổ nhiệm ông Semen Krinovov làm giám đốc Cục chống tham nhũng quốc gia, qua đó hoàn tất hàng loạt cải cách theo yêu cầu của phía EU.
Thủ tướng Ukraine nhấn mạnh là Kiev đã hoàn thành tất cả 7 khuyến nghị của EU. Điều này chứng minh quyết tâm của quốc gia châu Âu trong việc khởi động các cuộc đàm phán gia nhập EU trong năm nay.
Trước đó, phát biểu tại một phiên họp nội các bất thường nhằm xác nhận việc bổ nhiệm ông Kornilov, Thủ tướng Shmyhal khẳng định là nội các của ông sẽ tuân thủ nguyên tắc không khoan nhượng trước hành vi tham nhũng và hỗ trợ các cơ quan chống tham nhũng.
Ông nhấn mạnh quyết định bổ nhiệm này phù hợp với những khuyến nghị cuối cùng của Ủy ban châu Âu trước khi các cuộc đàm phán về Ukraine gia nhập EU tiếp tục diễn ra.
Vào tháng 6 năm 2022, các nhà lãnh đạo EU đã cấp cho Ukraine tư cách ứng cử viên gia nhập khối.
EC đã đưa ra 7 khuyến nghị mà Ukraine phải đáp ứng để có thể bắt đầu các cuộc đàm phán gia nhập EU, trong đó có chống tham nhũng.